Tại Cà Mau, áp thấp tuy đang di chuyển ra xa vùng biển, nhưng các lực lượng địa phương vẫn trực canh sẵn sàng.
Chưa cho tàu thuyền ra khơi, đề phòng trường hợp mưa lớn, rông lốc và nước biển dâng do ảnh hưởng từ hoàn lưu áp thấp.
Ngày 1 tháng 11, thị trấn đã tiến hành di rời khoảng 100 người đang sống ngoài tuyến đê vào tránh trú tại những nơi an toàn.
Tập trung tuyên truyền nâng cao ý thức cảnh giác đối với những hộ đang sống tại những vùng có nguy cơ cao về sạt lở.
Nước biển dâng, nhất là những hộ tại xóm đảo ngay cửa sông Ông Đốc.
Thị trấn tiếp tục chỉ đạo rà soát lại các cái hộ dân sống trên đê rồi ven rừng phòng hộ.
Và rà soát lại các cái 14 điểm chuẩn bị trú ẩn cho nhân dân khi có bão xảy ra.
Tại thị trấn Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển, tình hình trên địa bàn được đảm bảo.
Đã có 127 phương tiện.
Ngoài tỉnh và 167 phương tiện tại địa phương vào bờ an toàn.
Thị trấn tiến hành di rời 12 hộ với 47 nhân khẩu đang sống tạm bợ tại tuyến rừng phòng hộ sung yếu vào nơi trú ẩn an toàn.
Phương án di dời đó thì đã được chính quyền địa phương xác định, xác lập từ cái kế hoạch từ đầu năm.
Và mọi cái hoạt động sẵn sàng thì đó là đã triển khai đến hộ dân, đến các ngành chức năng.
Chỉ còn xác định cái giờ để di dời.
Mặc dù áp thấp nhiệt đới đã suy yếu nhanh, đi lệch về phía đông nam trên vùng biển Cà Mau, không còn khả năng gây ảnh hưởng trực tiếp lên đất liền.
Tuy nhiên, chính quyền và người dân không nên chủ quan trong công tác ứng phó với thiên tai trong thời gian tới, nhất là đối với cơn bão sắp đi vào Biển Đông vào ngày 3 tháng 11.